Ngày 7 tháng 6 tới đây, trận đấu giao hữu quốc tế giữa đội tuyển U23 Việt Nam và U23 Myanmar sẽ diễn ra tại sân vận động Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đến thời điểm hiện tại, mọi công tác chuẩn bị cho trận đấu đã được tỉnh Phú Thọ chuẩn bị rất kỹ lưỡng và sẵn sàng cho trận đấu diễn ra.
Không khí hào hứng vui vẻ khi đứng xếp hàng dài dưới nắng chờ mua vé của người hâm mộ bóng đá Phú Thọ đã thể hiện niềm mong ước được xem các tuyển thủ thi đấu bấy lâu nay của người dân nơi đây.
Ai cũng muốn có được tấm vé trực tiếp để có thể đến sân cổ vũ cho đội tuyển, cho các cầu thủ mình yêu thích. Em cảm thấy rất là hào hứng.
Rất mong muốn là vào sân để tận hưởng cái cảm giác như thế của bao nhiêu năm nay Phú Thọ mình mới được đăng cai một lần. Rất là phấn khởi, bà con nhân dân ở tỉnh Phú Thọ, thành phố Việt Trì rất là phấn khởi, tinh thần cổ vũ rất đông. Mà trước lúc xếp hàng mua vé là rất là trật tự. Ai đến trước xếp trước, ai đến sau xếp sau, tinh thần rất là phấn khởi. Để chuẩn bị tốt nhất cho trận đấu này, tỉnh Phú Thọ đã cho tu sửa sân vận động Việt Trì, nâng cấp nhiều hạng mục như phòng thay đồ, mặt cỏ, ghế trên khán đài và hệ thống đèn chiếu sáng, thoát nước và sẵn sàng cho trận đấu diễn ra.